Với chủ đề Sắc màu hữu nghị, lễ hội ném còn ba nước Việt Nam, Lào, Trung Quốc diễn ra trong 3 ngày từ 29 đến 31 tháng 12 năm 2019 tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Tham gia lễ hội có khoảng 1.000 đại biểu, diễn viên đến từ các tỉnh Điện Biên, Lai Châu của Việt Nam, huyện Nhọt U, tỉnh Phong Sa Lì, Lào và huyện Giang Thành, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Lễ hội có sự tham gia của các diễn viên, nghệ nhân các dân tộc đến từ Lào, Trung Quốc và Việt Nam, trình diễn các điệu múa, điệu xòe, tiếng khèn rộn vang cả vùng đất biên giới Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Thông qua diễu hành đường phố, các đoàn đã giới thiệu đến lễ hội những nét đẹp đặc sắc trong văn hóa, con người các dân tộc đến từ các miền quê khác nhau.
Đồng thời tô đẹp thêm tình hữu nghị đoàn kết giữa các dân tộc vùng biên giới ba nước Việt Nam, Lào và Trung Quốc.
Lễ hội với nhiều hoạt động như liên hoan nghệ thuật quần chúng.
Lễ hội đường phố, trình diễn trang phục dân tộc tiêu biểu, không gian trưng bày giới thiệu, quảng bá sản phẩm văn hóa và du lịch, tổ chức các trò chơi dân gian, hội chợ thương mại với sự tham gia của hơn 100 gian hàng đến từ ba nước.